Vâng, thưa quý vị, sau vụ việc tại Đắk Lắk, song song với thái độ kịch liệt lên án hành động phá rối an ninh trật tự của các đối tượng xấu.
Bà con đồng bào huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk cũng tuyệt đối an tâm vào các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an cũng như các lực lượng chức năng đã và đang triển khai trên địa bàn.
Và sau 4 ngày xảy ra vụ việc tới nay, cuộc sống của người dân nơi đây đã trở lại trạng thái bình thường.
Và sau đây là ghi nhận tại xã Ea Tiêu, một trong hai xã đã xảy ra vụ nổ súng vào đêm ngày 11 tháng 6 vừa qua.
Có nhà sát trụ sở xã Ea Tiêu, những tiếng đạn súng, bom xăng đêm 11 tháng 6 vẫn còn là nỗi ám ảnh đối với gia đình chị Oanh.
2 ngày đầu, cả gia đình không dám ra ngoài vì sợ.
Nhưng nay, khi nhóm đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ, người phụ nữ này đã hoàn toàn yên tâm mở lại cửa hàng để buôn bán.

Hoạt động trở lại bình thường.
Con trong xã đã đến làm các.
Chính. Mọi sự bất ổn, lo lắng đã qua.
Còn bây giờ thì đỡ rồi, hết sợ rồi.
Thì nó có công an, có bên này thì nó cảnh giác thì nó đỡ rồi, hết sợ rồi.
Hiện nay đời sống và sinh hoạt thì chúng tôi là trở lại bình thường.
Nhờ có trên là trấn áp các tội phạm này, chúng tôi là yên tâm lại trở lại công tác bình thường.
Không im lìm.
Cửa đóng then cài như sau ngày xảy ra sự việc.
Con đường xã hôm nay nhộn nhịp người đi lại.
Những đứa trẻ thì được tự do chơi đùa.
Hôm đầu là cũng sợ, tối là phải có ba mẹ ngủ bên cạnh chứ không sợ lắm.
Bây giờ thì sao rồi nhỉ? Bây giờ thì.
Bây giờ thì cũng đỡ.
Mình đi làm cũng bình thường.
Bây giờ có công việc như thế này, 2-3 ngày trước cũng sợ nhưng mà mấy ngày nay cũng ổn rồi.
Không sợ hãi, vững tin theo Đảng.
Tin vào lực lượng công an, bà con xã Ea Tiêu lại tất bật ra đồng để gieo trồng cho một mùa vụ mới.
Cuộc sống nơi đây trở lại bình yên như những gì trước đây vốn có.